Trước diễn biến tình hình của dịch COVID-19 tại Đà Nẵng, thì các doanh nghiệp du lịch và người dân đã đồng loạt hoãn hủy các tour Đà Nẵng và có các biện pháp hỗ trợ cho du khách đặt tour.
Chị Đỗ Thị Bích Ngọc đặt vé đi Đà Nẵng cho 9 người trong gia đình với lịch trình 4 ngày 3 đêm đã ngay lập tức hoãn lại ngay sau khi thành phố này công bố ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Trong thời điểm này, đây là quyết định đúng đắn của chị Ngọc để đảm bảo an toàn cho cả gia đình.
chị đỗ thị bít ngọc đặt vé đi đà nẵng cho chín người trong gia đình với lịch trình bốn ngày ba đêm để đảm bảo an toàn cho cả gia đình
chị đỗ thị bít ngọc đặt vé đi đà nẵng cho chín người trong gia đình
Tính đến ngày 26 tháng 7, tổng lượng khách đang lưu trú trên địa bàn thành phố là 9.654 khách.
Nhằm đảm bảo an toàn cho du khách, nhiều đơn vị lữ hành như Viettravel đã ngay lập tức thực hiện công tác sơ tán đối với du khách bằng cả đường hàng không và đường bộ và hủy toàn bộ tour đến Đà Nẵng bắt đầu từ ngày 26 tháng 7.
Với Vietrantour, một số đoàn khách đã buộc phải hủy tour sát giờ bay sau khi Đà Nẵng thực hiện giãn cách xã hội.
Các công ty tour buộc phải thay đổi lịch trình hoặc hoãn hủy tour theo nguyện vọng từ du khách.
Nhất là trong tuần này mà khách khởi hành bắt đầu từ ngày 28 tháng 7 trở ra thì chúng tôi đang làm việc với tất cả các đối tác cung cấp dịch vụ đầu vào.
Đó là các hãng hàng không, chúng tôi có chính sách hoàn bảo lưu cho khách cái số tiền mà khách đã cọc.
Đối với phần mà dịch vụ ở đầu bên trong Đà Nẵng như dịch vụ khách sạn, dịch vụ vận chuyển, vân vân và các dịch vụ khác thì chúng tôi đã làm việc và được bên các đối tác cung cấp dịch vụ họ đã đồng ý vào hoàn lại tiền cho khách hoặc là chuyển đổi nếu trường hợp mà khách có nhu cầu.
Các đơn vị lữ hành mong muốn nhận được sự phối hợp chặt chẽ của các đơn vị vận chuyển, đề nghị tăng chuyến để có thể giúp du khách nhanh chóng trở về.
Bên cạnh đó, cũng hy vọng nhận được sự hỗ trợ từ nhà nước và các cơ quan chức năng.